Mặc dù không đứng trong top những địa phương bị âm quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thế nhưng chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trong năm 2017 ở Ninh Thuận đã tăng lên 361 tỷ đồng.
Tăng hơn 40 so với năm 2016.
Trong 9 tháng của năm 2017, Ninh Thuận đã mất cân đối quỹ khám chữa bệnh khoảng 120 tỷ đồng.
Cao gấp hai lần so với cùng kỳ năm 2019.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Nguyên nhân mất cân đối quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là do giá dịch vụ y tế chưa hợp lý.
Không thực hiện đúng định mức theo quy định.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh chỉ định sử dụng dịch vụ kỹ thuật quá mức cần thiết.
Thống kê thanh toán dịch vụ kỹ thuật chưa đúng hoặc chưa được Sở Y tế phê duyệt dịch vụ kỹ thuật.
Việc mua sắm sử dụng thuốc, vật tư y tế chưa hợp lý.
Còn lạm dụng tình trạng chỉ định xét nghiệm, chỉ định thuốc rộng rãi.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Ninh Thuận đang đẩy mạnh triển khai hệ thống thông tin giám định.
Tin học hóa bảo hiểm y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đến nay, các cơ sở khám chữa bệnh đã cơ bản hoàn thiện việc chuẩn hóa danh mục y tế gửi lên cổng hệ thống thông tin giám định.